Ngày 3 tháng 4, triển lãm năng lượng mặt trời Việt Nam năm 2019 đã khai mạc tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là triển lãm quy mô lớn, quy tụ các nhà sản xuất các dòng thiết bị điện dân dụng tiết kiệm.
Thân thiện với môi trường, trưng bày những sáng chế mới nhất liên quan đến năng lượng mặt trời trong nước và quốc tế.
Đây là triển lãm quốc tế lớn nhất Việt Nam về năng lượng tái tạo với sự tham gia của hơn 80 diễn giả.
Đại diện cho chính phủ, các công ty năng lượng nhà nước, các đơn vị tham gia trong khu vực tư nhân.
Các công ty lớn trong ngành và nhiều công ty tài chính trong và ngoài nước.
Đặc biệt là sự tham gia của nhiều hãng năng lượng lớn như Growatt USA, Vsun, Alternative Energy.
Cùng với các gian trưng bày sản phẩm về năng lượng, trong khuôn khổ của triển lãm còn có các buổi hội thảo.
Với sự tham gia của khoảng 3.000 chuyên gia sẽ chia sẻ những công nghệ mới nhất trong ngành năng lượng.
Ở nhiều chủ đề khác nhau.
Như tăng độ bền nhiệt cho pin mặt trời, điện mặt trời áp mái. Người trong cuộc nói gì?
Nghiên cứu mô hình sạc năng lượng cho xe điện và bố trí mô hình trên đường phục vụ cho khách du lịch tại Đà Nẵng.
Triển lãm diễn ra đến hết ngày 4 tháng 4 năm 2000.